Xét nghiệm PCR cũng có khi nơi này dương, nơi khác âm, nhất là dương với CT cao, vì đầu tăm bông của que quẹt lấy hai lần khác nhau. Trong làn sóng dịch COVID-19, xét nghiệm nhanh kháng nguyên hay xét nghiệm RT-PCR đã không còn là vấn đề xa lạ với nhiều người, nhiều địa phương đã triển khai hướng dẫn người dân tự thực hiện xét nghiệm test nhanh tại nhà.
Nhiều trường hợp người dân tự đến các đơn vị cung cấp dịch vụ xét nghiệm để thực hiện xét nghiệm.
Có nhiều nguyên nhân có thể khiến kết quả xét nghiệm COVID-19 lúc âm lúc dương.
Điều này có thể gây nên những ảnh hưởng tiêu cực, nhất là tâm lý hoang mang ở người bệnh.
Các chuyên gia khuyến cáo, dù kết quả xét nghiệm là âm hay dương.
Lắng nghe cơ thể, lắng nghe sức khỏe của bản thân, cần tiêm vaccine phòng COVID-19.
Tuân thủ thực hiện 5K kể cả kết quả xét nghiệm âm tính hay dương tính để bảo vệ những người xung quanh.
7 bước tự thực hiện xét nghiệm nhanh kháng nguyên tại nhà.
Từ ngày 23 đến ngày 25 tháng 8 năm 2021, thành phố Hồ Chí Minh đã triển khai việc xét nghiệm cộng đồng cho toàn bộ người dân.
Trong đó tại các tổ dân phố, tổ nhân dân có mức độ nguy cơ cao và vùng nguy cơ rất cao.
Việc xét nghiệm nhanh kháng nguyên.
Virus SARS-CoV-2 hay còn gọi là test nhanh sẽ do người dân tự thực hiện theo từng hộ gia đình.
Quá trình người dân tự xét nghiệm tại nhà sẽ được thực hiện dưới sự giám sát của nhân viên y tế.
Sau đây là 7 bước thực hiện test nhanh.
Bước 1. Chuẩn bị tuýp dung dịch đệm theo hướng dẫn của nhà sản xuất.
Bước 2. Tiến hành tự lấy mẫu trước gương hoặc thực hiện thao tác lấy mẫu cho các thành viên khác trong hộ gia đình.
Bước 3. Dùng tay xoay đều tăm bông trong tuýp nhựa chứa dung dịch đệm.
Nhúng que tăm bông lên xuống trong dung dịch đệm.
Bước 4. Chuyển tay lên phần thân trên tuyết, bóp chặt và rút từ từ que tăm bông.
Đảm bảo vắt sạch toàn bộ dung dịch còn đọng trên đầu tăm bông xuống đáy tuyếp.
Bước 5. Đóng chặt nắp màng lọc, lắc đều dung dịch trong tuýp bằng tay 5 lần.
Bước 6. Ghi tên mỗi thành viên lên từng khay test tương ứng.
Nhỏ từ 3 đến 5 giọt dung dịch trên vào giếng test theo hướng dẫn của nhà sản xuất.
Bước 7. Đọc kết quả sau 15 đến 30 phút theo hướng dẫn của nhà sản xuất.
Sau khi tự lấy mẫu, người dân sẽ tự đọc kết quả theo hướng dẫn phân tích kết quả của nhà sản xuất.
Trường hợp âm tính chỉ hiện một vạch C, kết quả mẫu bệnh phẩm người được lấy.
Có kết quả âm tính tại thời điểm xét nghiệm.
Trường hợp dương tính xuất hiện cả hai vạch C và T, kết luận mẫu bệnh phẩm của người được lấy mẫu.
Có kết quả dương tính bằng phương pháp test nhanh kháng nguyên tại thời điểm xét nghiệm.
Cuối cùng, người dân sẽ báo cáo kết quả và nộp lại khay test cho cán bộ y tế để tổng hợp.
Sử dụng đúng các bộ kit đã được cấp phép, tuân thủ các hướng dẫn từ nhân viên y tế.
Thực hiện lấy mẫu đúng quy định, xử lý rác thải sau test là những điều người dân cần lưu ý khi tự test nhanh COVID-19 tại nhà.
Cụ thể, các nhân viên y tế đã hướng dẫn người dân thực hiện lấy mẫu dịch tị hầu để thực hiện test nhanh.
Đây là một kỹ thuật lấy mẫu phổ biến đang được sử dụng cho nhiều bộ kit test nhanh trên thị trường hiện nay.
Hướng dẫn lấy mẫu dịch tị hầu.
Với kỹ thuật này, các nhân viên y tế khuyến cáo bước lấy mẫu là bước quan trọng nhất để đảm bảo tính chính xác của kết quả xét nghiệm.
Người dân cần lấy mẫu đúng khu vực tị hầu, đồng thời cần đảm bảo thấm đủ dung dịch, nếu không sẽ không đảm bảo thấm được dịch.
Theo đó, khi tiến hành lấy mẫu dịch tị hầu, người lấy mẫu cần đưa khoảng 3/4 chiều dài que lấy mẫu vào sâu bên trong mũi.
Khi thực hiện đưa que lấy mẫu vào có cảm giác sụp hầm hay sụp ổ gà là thành công.
Sau khi nhận được sự hướng dẫn, hỗ trợ và thực hành lấy mẫu với sự hướng dẫn của nhân viên y tế, một người dân ngụ tại phường 13, quận 3 chia sẻ.
Đây là lần đầu tiên mình tự lấy mẫu xét nghiệm cho mình.
Lúc đầu cũng tưởng khó, nhưng khi được nhân viên y tế hướng dẫn thì thấy thực hiện đơn giản vô cùng.
Mình chỉ cần làm theo kỹ thuật được hướng dẫn và tuân thủ các bước thì yên tâm có kết quả chính xác.
Giờ mình đã tự tin lấy mẫu test nhanh cho mình và các thành viên trong gia đình.
Theo kế hoạch, thành phố sẽ xét nghiệm nhanh kháng nguyên mẫu đơn cho toàn bộ người dân tại các tổ dân phố, tổ nhân dân có mức nguy cơ cao, vùng cam và vùng nguy cơ rất cao, vùng đỏ của thành phố trong 14 ngày tới.
Riêng các tổ dân phố, tổ nhân dân có mức nguy cơ thuộc vùng xanh, vùng cận xanh và vùng vàng.
Thực hiện xét nghiệm bằng.
Phương pháp RT-PCR mẫu gộp 5 hoặc 10 tùy theo vùng.
Theo đại diện hộ gia đình, tần suất xét nghiệm 2 lần cách nhau 7 ngày.
Ban chỉ đạo phòng chống dịch tp Hcm yêu cầu các trung tâm y tế quận, huyện, thành phố Thủ Đức phân công các đội xét nghiệm.
Trong đó mỗi đội phụ trách 4 tổ dân phố, tổ nhân dân, cấp phát sinh phẩm xét nghiệm kháng nguyên nhanh đến từng hộ gia đình có khả năng tự thực hiện xét nghiệm.
Việc cấp test nhanh đến từng người dân phải có sự tham gia của tổ trưởng, tổ phó tổ dân phố, tổ nhân dân hoặc ban quản lý khu phố, ấp.
Đối với người dân không thể thực hiện được xét nghiệm, đội xét nghiệm sẽ chịu trách nhiệm thực hiện và có thể hướng dẫn cho người dân thực hiện cho các thành viên trong gia đình.
Sau 30 đến 60 phút, nhân viên đội xét nghiệm quay lại nhận kết quả từ người dân, đọc kết quả, ghi nhận những trường hợp có kết quả dương tính vào danh sách và xử lý những trường hợp KF0 theo hướng dẫn của ngành y tế.
Về xử lý ca khẳng định. Đối với những trường hợp người dân tự thực hiện xét nghiệm test nhanh COVID-19 tại nhà, các chuyên gia y tế khuyến cáo mỗi bộ kit xét nghiệm nhanh sẽ có hướng dẫn sử dụng khác nhau tùy thuộc vào nhà sản xuất.
Người thực hiện cần đọc kỹ hướng dẫn sử dụng trước khi lấy mẫu. Đồng thời kết quả test nhanh có thể cho kết quả dương tính giả hoặc âm tính giả. Do đó nếu xét nghiệm có kết quả âm tính, người dân cũng không được chủ quan.
Nếu xét nghiệm dương tính, người dân phải bình tĩnh báo ngay cho cơ sở y tế gần nhất.
Ngoài ra, sau khi hoàn thành việc lấy mẫu, xét nghiệm và đọc kết quả, cần cho tất cả vật dụng đã sử dụng vào trong túi và dán kín lại, tránh vứt những dụng cụ xét nghiệm này trực tiếp vào thùng rác sinh hoạt của gia đình.
Chú ý vệ sinh, khử khuẩn tay các bề mặt liên quan theo đúng quy định.